Thành công trong công việc cũng như trong cuộc sống. Vâng, năm mới, thời cơ mới, niềm tin mới và thắng lợi mới. Những thời.